Tại nhà Quốc hội, đoàn giám sát việc thực hiện chính sách pháp luật về cải cách tổ chức bộ máy hành chính nhà nước.
Giai đoạn 2011-2016 đã tổ chức phiên họp thứ ba, làm việc với chính phủ về việc tiếp thu, giải trình.
Nhằm hoàn thiện dự thảo báo cáo kết quả giám sát.
Thảo luận tại phiên họp, nhiều đại biểu cho rằng 5 năm qua, công tác cải cách tổ chức bộ máy hành chính nhà nước.
Đã đạt được nhiều kết quả. Tuy nhiên, tinh giảm biên chế ở nhiều nơi vẫn chưa nghiêm, chưa thực chất.
Theo dự thảo báo cáo kết quả giám sát, từ năm 2011 đến năm 2016, hệ thống các đơn vị sự nghiệp công lập.
Đã từng bước được sắp xếp, giảm dần đầu mối, bước đầu triển khai thực hiện cơ chế tự chủ ở một số lĩnh vực.
Tuy nhiên, đoàn giám sát cũng đánh giá tổ chức bộ máy bên trong bộ, cơ quan ngang bộ còn cồng kềnh.
Nhiều tầng nấc trung gian, số đầu mối đơn vị hành chính tăng lên.
Xu hướng nâng cấp vụ lên cục diễn ra ở nhiều bộ.
Vì vậy, tuy đã thu gọn đầu mối các bộ.
Nhưng tại nhiều bộ lại hình thành nhiều tổng cục, nhiều cục hơn.
Một số đại biểu khác cho rằng tình trạng mất cân đối giữa số lượng người giữ chức danh lãnh đạo quản lý.
Và số công chức tham mưu do cơ cấu tổ chức bên trong của cơ quan chuyên môn cấp tỉnh có quá nhiều đầu mối.
Bên cạnh đó, việc thực hiện quy định về quản lý tinh giản biên chế ở nhiều bộ ngành địa phương chưa nghiêm.
Chưa đi vào thực chất và không đúng mục tiêu đề ra.
Để tiếp tục nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác cải cách tổ chức bộ máy hành chính nhà nước.
Đoàn giám sát đề nghị cần tập trung giả soát, hoàn thiện chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và mối quan hệ công tác của chính phủ.
Theo hướng đẩy mạnh phân cấp, phân quyền hợp lý cho các bộ ngành địa phương.
Đồng thời tổ chức sắp xếp các cơ quan trong tổ chức bộ máy hành chính nhà nước gọn nhẹ.
Giảm cấp trung gian, rõ ràng về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.
Thực hiện tinh giản biên chế gắn với nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức.